Theo báo cáo của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Về tình hình thiên tai trong tuần vừa qua do mưa lũ tại miền Trung đã có 4 người thiệt mạng.
Trong đó có một người ở Thừa Thiên Huế, một người ở Hà Tĩnh và hai người ở Quảng Bình.
Chỉ trong hơn một tuần qua, nước ta chịu ảnh hưởng của hai cơn áp thấp nhiệt đới.
Trong đó có một cơn áp thấp nhiệt đới ảnh hưởng trực tiếp lên đất liền nước ta.
Gây ra lũ tại các tỉnh khu vực Trung Bộ từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế.
Từ ngày mùng 2 đến ngày mùng 5 tháng 9, các tỉnh khu vực Trung Bộ, từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế.
Có mưa to đến rất to, lượng mưa phổ biến cả đợt là 500 đến 900 mm, có nơi lên tới 1.000 mm.
Mưa lớn kéo dài đã gây thiệt hại nặng nề cho các địa phương.
Cụ thể tại khu vực Trung Bộ thiệt hại về người, có 4 người chết.
Trong đó tỉnh Quảng Bình 2 người, tỉnh Thừa Thiên Huế 1 người, tỉnh Hà Tĩnh 1 người.
Về nhà ở có 67 nhà bị hư hại.

Về nông nghiệp, 16.435 hecta lúa hoa màu, 1.330 hecta cây ăn quả tập trung bị ngập.
Về chăn nuôi, 26 con gia súc và hơn 6.000 con gia cầm bị nước cuốn trôi.
Về thủy lợi, 50 mét canh mương và một đập bị sạt lở hư hỏng.
Về thủy sản, 509 ha nuôi trồng thủy hải sản bị ngập.
Về công nghiệp 430 mét dây điện bị đứt.
Về giao thông, 360 điểm đường quốc lộ bị sạt lở, hư hỏng, 8 cống bị hư hỏng.